Tại thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đã diễn ra khai mạc Ngày hội Văn hóa, Thể thao và Du lịch Đồng bào Chăm lần thứ 5 năm 2000.
Ngày hội có sự góp mặt của nhiều đoàn với các hoạt động biểu diễn văn hóa nghệ thuật quần chúng, thi đấu thể thao, khảo sát kết nối tuyến điểm du lịch.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, ngày hội thực sự trở thành hoạt động có ý nghĩa chính trị, văn hóa sâu sắc.
Là nơi để đồng bào dân tộc Chăm ở các địa phương gặp gỡ, giao lưu, trao đổi kinh nghiệm, nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm đối với việc giữ gìn văn hóa truyền thống.
Củng cố sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc, là dịp để giới thiệu, tôn vinh và quảng bá các giá trị văn hóa độc đáo, đặc sắc của đồng bào Chăm.
Trong sự thống nhất mà đa dạng của nền văn hóa Việt Nam với nhân dân cả nước và bạn bè quốc tế.
Thay mặt Chính phủ, Phó Thủ tướng đã trao bằng xếp hạng di tích quốc gia đặc biệt kiến trúc nghệ thuật Tháp Nhạn, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Ngày hội văn hóa thể thao và du lịch đồng bào Chăm lần thứ 5 năm 2019 tại Phú Yên được diễn ra từ ngày 18 đến ngày 21 tháng 8.
Có sự tham gia của gần 2.000 nghệ nhân, nghệ sĩ, diễn viên nhạc công, vận động viên quần chúng đến từ 11 tỉnh, thành phố khu vực Nam Bộ và Nam Trung Bộ.
Chiều cùng ngày, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng đoàn công tác đã thăm và tặng quà cho 100 nạn nhân chất độc da cam ở hai huyện Đông Hòa và Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.